Trong khi cả nước đang gồng mình chống dịch thì vẫn có những việc làm vô cảm, thiếu suy nghĩ rất cần lên án.
Mời quý vị đến với ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Như phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân trong các bản tin trước, ngay sau khi hoàn thành thời gian cách ly.
Khoảng 30 người đã tập trung ăn nhậu ngay tại Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Những hình ảnh phản cảm này còn được tung lên Facebook ngay sau đó.
Đọc bài báo có liên quan đến việc một số người tụ tập nhậu nhẹt tại khu cách ly, tôi thấy hơi buồn.
Vì tôi không hiểu tại sao người ta có thể làm được như vậy trong khi cả nước đang gồng mình chống đại dịch.
Và trong khi có hàng vạn người đang phải gạt sang một bên những nhu cầu riêng tư để tham gia vào việc cứu chữa người khác.
Tôi tin là ở trong khu cách ly ấy cũng có những người đang làm như vậy để giữ gìn tính mạng cho những người trong khu cách ly.
Tôi hy vọng là sau này những người đã tham gia cuộc nhậu ấy.
Và những người đang có ý định tổ chức cuộc nhậu như vậy tại khu cách ly thì nên xem lại mình.
Làm gì thì làm, chúng ta hãy hành động phù hợp với lương tri của cộng đồng, phù hợp với thể diện của mỗi cá nhân.
Cũng mới đây tại Hà Nội, một số nhóm đối tượng còn tổ chức sử dụng ma túy tập thể, ăn nhậu và hát karaoke.
Khi bị nhắc nhở đã tấn công lại lực lượng chức năng. Hàng loạt đối tượng đều đã bị công an bắt giữ.
Việc xử phạt nghiêm minh vừa mang tính răn đe, đồng thời nâng cao nhận thức cho toàn xã hội.
Nhằm bảo đảm an toàn cho cộng đồng trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh.